Tại khu vực đường mòn biên giới thuộc địa phận thôn Pà Bó, xã Tam Gia, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Công an huyện Lộc Bình phối hợp với đồn biên phòng Chi Lăng đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển xe máy là tăng vật các vụ trộm cắp sang Trung Quốc tiêu thụ.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng là Hoàng Văn Tỉnh sinh năm 1994 và Bế Văn Thành sinh năm 1994.
Cùng chú tại xã Bình Xá, huyện Đình Lập, Lạng Sơn khai nhận.
Đã cùng nhau góp tiền mua những chiếc xe máy trộm cắp không có giấy tờ với giá rẻ.
Rồi qua đường mòn sang Trung Quốc bán lại kiếm lời.
Tăng vật thu giữ gồm 6 chiếc xe mô tô không có giấy tờ, một xe Honda SH1, hai xe Honda Lead.
Trong đó có hai chiếc xe đã xác định được là xe tăng vật của vụ trộm cắp xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Hiện công an huyện Lộc Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để bắt giữ các đối tượng liên quan.
Vào khoảng 14 giờ chiều qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Sintech.
Trong cụm công nghiệp Ba Hàng, thành phố Hải Dương.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng ước tính thiệt hại khoảng 60 tỷ đồng.
Đám cháy bắt đầu từ khu vực cuối xưởng sản xuất, sau đó lan rộng ra toàn bộ phân xưởng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an tỉnh Hải Dương.
Điều 8 xe cứu hỏa và hơn 60 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Do bên trong nhà xưởng có nhiều hóa chất và vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Và thiêu rụi toàn bộ trang thiết bị, đồ dùng vật tư trong xưởng sản xuất.
Đến 16 giờ đám cháy cơ bản được khống chế.
Thượng úy Nguyễn Trọng Quý, đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động, công an huyện An Lão, Hải Phòng.
Người bị xe đâm khi làm nhiệm vụ đã qua cơn nguy kịch và đang được tiếp tục theo dõi điều trị.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã tới thăm hỏi, động viên và trao quà hỗ trợ cho gia đình Thượng úy Nguyễn Trọng Quý.
Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động công an huyện An Lão.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã phát hiện Đỗ Văn Thắng, chú tại huyện An Lão điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, chạy quá tốc độ.
Khi ra hiệu lệnh dừng xe, đối tượng Thắng đã không chấp hành và đâm thẳng vào Thượng úy Nguyễn Trọng Quý.
Cú đâm đã khiến thượng úy bị văng lên cao và bị thương nặng.
Hiện công an huyện An Lão đang phối hợp khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông của Đỗ Văn Thắng.
Thưa quý vị, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 2 tháng 7, một căn nhà trên phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ bị đổ sập.
Khiến nhiều người đi đường và người dân quanh khu vực hoảng sợ.
Điều đáng nói, đây không phải là vụ sập nhà đầu tiên xảy ra tại các khu vực phố cổ.
Và một lần nữa lại khiến cho nhiều người lo ngại về những căn nhà xuống cấp quá niên hạn sử dụng tại những khu phố cổ này.
Sự việc xảy ra khiến nhiều người dân khu vực rất bàng hoàng và bất an.
Theo các cơ quan chức năng thì nguyên nhân ban đầu được xác định là do ảnh hưởng của thời tiết cùng tuổi thọ lớn của căn nhà dẫn đến sụp đổ.
Lo ngại hơn nữa là hiện nay trên địa bàn quận Hoàn Kiếm tồn tại hàng trăm căn nhà xuống cấp nghiêm trọng.
Quá niên hạn sử dụng. Nhưng để xin được phép xây dựng hay tu sửa bên trong các ngôi nhà này thì lại vô cùng khó khăn.
Vì nhỡ khoác lên mình hai chữ di tích.
Nhà trên nhà dưới dột nát đây, như nhà mỹ phẩm Liên Thắng dột nát như thế.
Ở trong nhà luôn, dột cực kỳ người ta cũng có sửa. Đấy, ở ngoài nhìn đẹp này thôi nhưng trong nhà còn dột mưa.
Còn phải hứng chậu rồi là đủ các kiểu.
Người ta mở cửa sổ ra, người ta xin mãi mới được mà còn che mành làm khó khăn, nhà xuống cấp sập xệ đủ các kiểu.
Ở dưới Hàng Đào vừa rồi cũng sập đấy.
Các khu vực phố cổ này được quy định chặt chẽ trong vấn đề giữ gìn diện mạo, buộc phải giữ nguyên hiện trạng mặt tiền nhà.
Còn bên trong, các hộ dân đều tự sửa chữa, tự xây dựng theo kiểu tự phát.
Phần lớn những công trình xây có tuổi đời đã lâu, kết cấu thì nó lại là kết cấu gạch đá thôi.
Cũng không phải là kiên cố, móng thì nông, thế cho nên là quá trình sử dụng và sửa chữa.
Mà lại thiếu đi những hồ sơ gốc ấy, cho nên là chắp vá, cho nên là những cái chất lượng những ngôi nhà ấy thì rõ ràng là nó không được an toàn.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm qua, bó hẹp người dân những khu vực này trong một hiện trạng cũ nát mà không thể tìm được cách cải thiện môi trường sống.
Người ta đang định cư ở đấy một cách hợp pháp thì quyền được ở là mình phải tôn trọng.
Ở an toàn là trách nhiệm của toàn xã hội, trong đó là cơ quan quản lý nhà nước cũng phải liên đới.
Cho nên là anh muốn bảo tồn.
Anh muốn gìn giữ cái gì, đấy là việc của cơ quan quản lý.
Thế còn cái đảm bảo cuộc sống an toàn và sinh hoạt bình thường, cái sinh kế đảm bảo cuộc sống của họ cũng là quyền của tất cả người dân đó.
Những cái tình huống mà sụt hỏng vỡ như vừa rồi cũng là lúc chúng ta xem lại những cái chính sách mà xin cho những cái quan điểm khô cứng là không làm được thì cấm.
Cần phải uyển chuyển hơn để mà hướng dẫn người dân làm như thế nào.
Có một cái cách sống an toàn.
Và chủ động chứ không việc gì phải chui lủi tự phát rồi cuối cùng là không kiểm soát được chất lượng.
Họ đã nguy hiểm rồi, còn nguy hiểm chung đến cả thành phố, đến cả người xung quanh nữa.
Thưa quý vị, giáo viên dạy thực hành lái xe trên cả nước phải có chứng chỉ ngoại ngữ loại A1 trở lên mới.
Đào tạo sát hạch lái xe có suy nghĩ.
Như thế nào? Cơ quan chức năng có giải thích ra sao? Xin mời quý vị cùng.
Hiểu và cần nghiên cứu lại.
Đó là suy nghĩ của nhiều giáo viên.
Dạy lái xe trong việc phải có.
Chứng chỉ tiếng Anh.
Đa số các lái xe đều cho rằng.
Chưa bao giờ đào tạo cho người nước ngoài.
Và nếu có học viên là người nước ngoài.
Thì theo quy định họ phải biết tiếng Việt.
Mới được đào tạo và sát hạch lái xe tại Việt Nam.
tại việt nam
Nghiệp vụ cơ bản của chúng tôi.
Là truyền đạt kỹ năng lái xe.
Cho học viên là chính.
Chứ không giao tiếp bằng tiếng Anh.
Và cái học viên đến với chúng tôi.
Chủ yếu là người Việt Nam.
Cái mục đích của cái.
Có cái bằng tiếng Anh đấy.
Thì thực sự là tôi không hiểu là để làm gì.
Chất là trao đổi giữa thầy và trò.
Trên bài thi hoặc là trên bài giảng.
Đều bằng tiếng Việt.
Mình thấy nó là bất hợp lý.
Rất là bất hợp lý, bất cập với anh em.
Và thực ra mình dạy.
Học viên là người Việt Nam mình.
Mình cần chứng chỉ ngoại ngữ để làm gì đâu.
Còn thì trong trường.
Mình cũng đâu có người nước ngoài.
Đến học khi đâu mà phải.
Còn đây là khu vực để hồ sơ lái xe.
Của một trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe.
Phần lớn các học viên.
Theo học giấy phép lái xe hạng C trở lên.
Đều phải khám sức khỏe nhiều lần.
Vì giấy khám sức khỏe.
Có thời hạn tối đa là 6 tháng.
Các học viên từ lúc nộp hồ sơ.
Đến lúc sát hạch.
Thời hạn đã hết hơn 6 tháng.
Vì thế khi xét cấp giấy phép lái xe.
Các học viên này sẽ phải đi khám sức khỏe một lần.
Điều này gây mất thời gian.
Và tốn kém chi phí cho các học viên.
Cũng kiến nghị với các cơ quan chức năng.
Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Điều chỉnh thông tư.
Làm thế nào đó để theo cái hướng thuận lợi cho học viên.
Và nó phù hợp với thực tiễn.
Là học viên có thể.
Khi nộp hồ sơ học.
Thì phải giấy cam kết.
Tự cam kết sức khỏe của mình.
Và trung tâm.
Phải chịu trách nhiệm.
Có những nhân viên y tế.
Có những nhân viên.
Đủ cái hiểu biết về sức khỏe.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Quy định phải có chứng chỉ ngoại ngữ.
Đối với giáo viên dạy thực hành lái xe.
Là điều bắt buộc.
Điều này là áp dụng theo thông tư liên tịch.
Giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Bộ Giao thông Vận tải.
Còn những bất hợp lý về giấy khám sức khỏe lái xe.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ.
Sẽ đề xuất với Bộ Y tế.
Kéo dài thời hạn giấy khám sức khỏe.
Lên một năm.
Phía Tổng cục thì đã có đề xuất với Bộ Giao thông vận tải.
Và bộ thì cũng có cái văn bản.
Đề xuất với Bộ Y tế.
Chờ để sửa đổi cái thông tư.
Quy định về cái tiêu chuẩn sức khỏe của người lái xe.
Quay trở lại câu chuyện.
Của các giáo viên dạy lái xe.
Phải có chứng chỉ ngoại ngữ.
Các lái xe đều cho rằng.
Nếu bắt buộc phải có thủ tục như vậy.
Thì chuyện xảy ra tiêu cực.
Như mua bằng cấp chứng chỉ.
Cũng sẽ là điều dễ hiểu.
Bởi họ tuổi cũng đã lớn.
Việc đi học ngoại ngữ là điều rất khó.
Vì thế tìm mua những chứng chỉ.
Là cách mà họ lựa chọn.
Rõ ràng, câu chuyện đào tạo.
Sát hạch giấy phép lái xe.
Là một khâu rất quan trọng trong đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Điều mà những giáo viên, học viên này cần tập trung.
Là kiến thức giao thông, kỹ năng lái xe.
Thay vì đi tìm mua chứng chỉ ngoại ngữ.
Tin học hay giấy khám sức khỏe.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố.
Trang thông tin dịch vụ.
Giáo dục với địa chỉ.
Dịch vụ giáo dục viết liền không dấu.
Theo đó, thì sở sẽ thực hiện trang thông tin này.
Nhằm mục đích là công khai danh mục.
Và thông tin các đơn vị.
Cơ sở thực hiện dịch vụ giáo dục.
Như trường ngoài công lập, trường quốc tế.
Trung tâm tư vấn du học, cơ sở dạy thêm.
Học thêm v v.
Như vậy thì các trường và phụ huynh đón nhận thông tin này như thế nào?
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Cập nhật thông tin danh sách giáo viên.
Lên website đã được trường trung học phổ thông này.
Thực hiện từ những ngày đầu thành lập.
Bởi vậy, ngay khi Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tp hcm có kế hoạch công khai danh sách giáo viên.
Ngoài công lập, lãnh đạo trường cho rằng.
Đó là một bước đi đúng hướng.
Cái việc mà công bố như vậy theo tôi là tốt.
Bởi vì học sinh.
Cũng như là phụ huynh.
Biết được là trường mình có những giáo viên.
Giỏi để họ có thể tin tưởng.
Họ gửi gắm con em mình.
Còn nếu như mà chỉ nói là trường tôi.
Có thầy X, thầy Y dạy.
Nhưng mà cuối cùng danh sách thì không thấy.
Thì cũng tạo cái sự hồ nghi.
Trên thực tế, thông tin rõ ràng.
Về đội ngũ giáo viên tác động rất lớn.
Đến tâm lý của các bậc cha mẹ khi lựa chọn trường cho con.
Vị phụ huynh này cho hay.
Trong quá trình tìm kiếm một ngôi trường trung học phổ thông.
Ngoài công lập cho con, ngoài vấn đề học phí.
Chị dành khá nhiều thời gian để tìm hiểu.
Về chất lượng giáo viên của trường.
Từ đó mới yên tâm gửi gắm con theo học.
Chị ủng hộ công khai danh sách.
Tại vì mình làm tốt thì mình không có sợ gì hết á.
Mình công khai danh sách thì giáo viên.
Phụ huynh đó ở yên tâm cái trường đó.
Có giáo viên tốt hơn.
Thì càng an tâm hơn thôi chứ.
Lãnh đạo nhiều trường ngoài công lập thừa nhận.
Tình trạng giáo viên của trường này.
Đảm nhận công việc của Trường Cát là có thật.
Thế nhưng tỷ lệ này thường xảy ra.
Ở cấp bậc đại học, cao đẳng.
Còn đối với cấp bậc từ tiểu học lên trung học phổ thông.
Đa số các giáo viên khi nằm trong danh sách giáo cơ hữu.
Thì sẽ không còn thời gian để giảng dạy nhiều trường.
Song song đó, các trường luôn tạo điều kiện.
Và có lộ trình rõ ràng.
Để giáo viên có mức thu nhập tốt từ công việc.
Cũng như định hướng để toàn bộ giáo viên.
Trở thành giáo viên cơ hữu của trường.
Đa số các giáo viên khi làm việc tại trường.
Thì nhà trường đều khuyến khích các thầy cô.
Tham gia vào đội ngũ giáo viên cơ hữu của trường.
Bởi vì nó sẽ giúp cho.
Cái việc quản lý giáo viên của nhà trường là tốt hơn.
Về lâu về dài thì thường các giáo viên.
Thì người ta cũng thích tìm một cái nơi nào đó.
Để người ta ổn định, người ta cống hiến.
Bởi vì khi người ta cơ hữu một trường.
Thì người ta sẽ được nhiều chế độ.
Được quan tâm nhiều hơn.
Các chuyên gia trong ngành giáo dục nhận định.
Kế hoạch công khai danh sách giáo viên ngoài công lập tới đây.
Sẽ tạo nên một cuộc cạnh tranh giữa các trường.
Thuộc hệ thống ngoài công lập ở tp hcm.
Làm thế nào để giữ chân giáo viên?
Làm thế nào để cân đối giữa tiềm lực tài chính?
Và đội ngũ nhân sự có chất lượng.
Đây sẽ là những thách thức không nhỏ.
Đối với các trường ngoài công lập.
Nhưng đó cũng là tin vui.
Đối với phụ huynh và học sinh.
Chúng tôi từ chối đồ nhựa dùng một lần.
Các sản phẩm có nguồn gốc động vật hoang dã.
Xuất hiện trong không gian sự kiện.
Đây là một trong nhiều nội dung.
Mà em Dung, một người phụ nữ cá tính.
Đang thực hiện tại một địa chỉ trên đường Vĩnh Hội.
Thuộc quận 4 tp hcm.
Sau hơn một tháng chuẩn bị.
Chị em Dung và nhóm bạn của mình.
Đã thực hành tái chế tất.
của các trường ngoài công lập
Mà chị đã góp nhặt ở nhiều nơi trước đó.
Từ các loại rác ở công trình.
Rác thải dân dụng, những loại rác khó phân hủy.
Đến rác thải có nhiều nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Đã được tái chế trở thành những món đồ.
Có giá trị sử dụng cũng như giá trị thẩm mỹ.
Tất cả làm nên không gian của quán trà này.
Chẳng hạn như tôi sẽ đi xin.
Hoặc tôi sẽ đi lượm.
Hoặc là tôi sẽ tái chế tất cả mọi thứ lại cho nó mới.
tức là tôi chưa bao giờ biết ngại
Tại vì tôi làm công việc này từ bé rồi.
Tôi rất thích đi lượm đồ.
Ăn bận thì rất là khác người.
Nhưng mà đi lượm đồ.
Ban đầu người ta cảm thấy.
Ủa sao cô này sang vậy?
Mà lại đi lượm một cái ghế.
Rồi lượm ba cái đồ linh tinh.
Nhưng mà sau đó người ta sẽ thấy thường xuyên.
Và người ta sẽ đặt câu hỏi.
người ta bước vào đây người ta sẽ thấy nó đúng y như vậy
Và họ sẽ học theo cách của mình.
Thật ra là tụi em vẫn không biết gì đâu.
Nhưng mà tại vì mình học hỏi.
Mình xem người ta làm trên mạng này kia.
Rồi cũng nhờ chị Dung chỉ một phần nữa.
Mong muốn mở rộng dự án tái chế của mình.
Tác động nhiều hơn đến sự mạnh dạng tái chế của mỗi người.
Những người thực hiện dự án tái chế vật dụng.
Đã xây dựng nên không gian làm việc miễn phí này.
Và xây dựng nên quỹ hỗ trợ tái chế.
Bao gồm hướng dẫn kỹ năng.
Và hỗ trợ việc thực hành tái chế.
Tất cả đồ đạc ở đây đều tự chế.
Như là một cái ghế sofa.
Cái sofa này là mình nhập từ.
Mình xin về.
Rồi còn nhiều cái là mình mua thanh lý.
Giá rẻ vậy chị.
Lúc mà mới lấy về thì nó.
Là yếu.
Mình sẽ dỡ từ ở dưới nó lên.
Để mình xem.
Và mình thấy yếu chỗ nào mình tái chế vào chỗ đó.
Tôi rất là nhanh, tôi có một cái đội phản ứng nhanh.
Nếu mà nhìn thấy một cái ghế hay là một cái bàn nào.
Chúng tôi sẽ lấy ngay.
Thấy nó còn mình có thể sửa được, lấy ngay.
nhưng mà nếu nó không còn sử dụng được mà vẫn có lấy được
Vẫn có thể lấy được.
Cho nên là ở trong một cái khu vực rất nhỏ như là ở quận 4 đây.
Chúng tôi làm cái địa điểm ở đây.
Thì nó cũng chính là cái nơi mà dễ lượm đồ nhất.
Tại vì là.
Ở đây xung quanh có rất nhiều bãi rác tự phát.
Và nếu chúng tôi không lượm những cái sofa hay những cái ghế về.
Thì bây giờ không biết là mưa gió rồi.
cho đến những cái việc chuyên trở
Nó đến bỏ ra bãi rác thì nó khó như thế nào.
Là một nhà làm phim thể nghiệm.
Và tự nhận mình có con mắt biết trưng dụng những vật.
Người khác bỏ đi.
Nên em Dung luôn mong muốn kể với mọi người.
Những câu chuyện đẹp.
Đây là một cái không gian mà tôi nghĩ.
Khi mà người ta ngồi lên một cái ghế.
Hay người ta ngồi bên một cái bàn.
Hay người ta ngồi trên một cái cây kệ sắt để đọc sách.
Thì người ta cảm giác rằng là tất cả những cái vật dụng này.
Đều có câu chuyện của nó.
Câu chuyện từ bãi rác cho đến khi nó được.
Trở thành một cái sản phẩm kiếm ra tiền.
Thì người ta lại còn được học cách làm tái chế.
Bởi vì tất cả các vật dụng ở đây.
Đều trải qua một cái quy trình, đó là quy trình làm mới.